Tại tỉnh Thanh Hóa, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Đã tổ chức lễ phát động hành trình tình nguyện mùa đông năm 2020 và xuân tình nguyện năm hai nghìn hai mươi.
Thông qua chương trình đoàn viên, hội viên thanh niên phát huy vai trò xung kích tình nguyện.
Tinh thần tương thân tương ái để chung sức giúp đỡ thanh thiếu nhi và nhân dân có hoàn cảnh khó khăn.
Tại chương trình, các đơn vị đã tặng quà cho 20 gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng quà cho 20 học sinh dân tộc khó khăn trên địa bàn huyện Thường Xuân.
Cùng nhiều hoạt động thiết thực khác nhằm hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Cũng như bảo đảm an sinh xã hội.